Theo Sở Y tế tỉnh Ninh Bình, hiện Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã được Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đánh giá đủ năng lực.
Khẳng định xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Máy xét nghiệm này đã được bệnh viện đưa vào hoạt động thử nghiệm từ ngày 25 tháng 3 và hoạt động chính thức từ ngày 1 tháng 4.
Từ ngày 1 tháng 4 đến nay, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình đã tiến hành xét nghiệm trên 100 mẫu của các trường hợp nghi ngờ mắc virus SARS-CoV-2.
Trong đó kết quả có 2 ca dương tính.
Sau đó, bệnh viện đã gửi lại các mẫu phẩm này lên Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và được xác định kết quả chính xác.
Hiện chỉ mất khoảng 6 tiếng thay vì 3 ngày cho đến một tuần như trước đây để cho kết quả xét nghiệm.